Trong năm 2016, tỉnh Quảng Nam đã thực hiện bê tông hóa gần 170 km đường giao thông nông thôn, vượt 55 km so với kế hoạch.
Mục tiêu năm nay, tỉnh Quảng Nam sẽ phân đấu bê tông hóa 245 km đường giao thông nông thôn và nội đồng.
Năm 2016 là năm đầu tiên tỉnh Quảng Nam triển khai đề án phát triển giao thông nông thôn giai đoạn hai nghìn.
Nhưng đã đạt nhiều kết quả đáng khích lệ.
Trong thời gian qua, các huyện như Núi Thành và Nam Trà My đã làm tốt công tác thi công.
Cũng như chủ động cân đối ngân sách để đẩy mạnh tiến độ bê tông hóa giao thông nông thôn.
Theo kế hoạch, năm 2017, tỉnh Quảng Nam dự kiến sẽ bê tông hóa 152 km đường giao thông nông thôn với tổng kinh phí hơn 114 tỷ đồng.
Trong đó ngân sách tỉnh sẽ hỗ trợ 61 tỷ đồng, các địa phương bố trí và huy động đóng góp của nhân dân 53 tỷ đồng.
Mặt khác, trong năm nay, toàn tỉnh sẽ kiên cố hóa 83 km đường giao thông nội đồng.
Gắn với dồn điền đổi thửa. Trong đó, ngân sách tỉnh sẽ hỗ trợ 32 tỷ đồng để các địa phương bảo đảm các kế hoạch đề ra.
Và giúp các xã đăng ký đạt chuẩn nông thôn mới năm 2017 sẽ về đích đúng thời gian.